Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay 20 tháng 3, Tòa Nhân dân huyện Cầu Ngang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với Thạch Cương.
Tô Hoàng Trương cùng chú xã Thạnh Hòa Sơn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 6 năm 2023, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương đã dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng nhiều video, chia sẻ bài viết có nội dung gây ảnh hưởng đến đoàn kết dân tộc tôn giáo.
Xuyên tạc chính quyền, xuyên tạc lịch sử Việt Nam, xúc phạm uy tín của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Xúc phạm uy tín của chính quyền địa phương.
Ngoài ra, hai đối tượng đã bị xử phạt vi phạm hành chính cùng về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên không gian mạng nhưng đều chưa chấp hành.
Căn cứ vào tính chất, mức độ hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Cầu Ngang.
Đã tuyên phạt 4 năm tù giam đối với Thạch Cương, 3 năm 6 tháng tù giam đối với Tô Hoàng Trương.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, ba đối tượng Hoàng Văn Bắc, Trần Hồng Quân, Lê Văn Hiền.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó từ tháng 8 năm 2023, ba đối tượng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Nam Vinh.
Có trụ sở tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để tìm kiếm và làm hồ sơ đưa người đi du lịch.
Hàn Quốc, sau đó tìm cách trốn ở lại để tìm kiếm việc làm. Các đối tượng đã thu nhận hồ sơ của 16 người.
Thu số tiền gần 6 tỷ đồng, sau đó liên hệ một công ty tổ chức tour du lịch tại thành phố Huế để đưa người đi.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhóm đối tượng.
Hiện phòng an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra, xử lý nhóm đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Phạm Hiếu Nghĩa.
Chú thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với mức án 12 năm tù giam.
Theo nội dung cáo trạng, vào ngày 8 tháng 5 năm 2023, Nghĩa thuê xe ô tô 7 chỗ của một người.
Quen ở thành phố Vị Thanh để chở khách, nhưng sau đó Nghĩa chạy thẳng xuống thành phố Hà Tiên.
Tỉnh Kiên Giang để thế chấp lấy số tiền 192 triệu đồng. Gần 10 ngày sau, Nghĩa tiếp tục nhờ người quen.
Điện thoại cho bị hại hỏi thuê giúp một xe ô tô 4 chỗ rồi đem cầm với giá 156 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an thu hồi hai xe ô tô trả cho bị hại.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam Lê Hữu Vịnh và Đàm Minh.
Thành cùng chú thị xã Nghi Sơn về tội chiếm đoạt vật liệu nổ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Nguyễn Thị Thoa, chú thị xã Nghi Sơn về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Kết quả điều tra xác định Lê Hữu Vịnh được một chủ doanh nghiệp thuê nhận và vận chuyển vật liệu nổ.
Để bàn giao cho đơn vị thi công xây dựng ngày 26 tháng 2 năm 2024 trong quá trình tiếp nhận vận chuyển.
Vịnh đã cấu kết với Thành lấy bớt 21 thùng thuốc nổ hơn 500 kg và 128 kíp nổ.
Bán cho Nguyễn Thị Thoa với tổng số tiền là 191,5 triệu đồng.
Sau quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ và bắt giữ ba đối tượng trên.
Công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận vừa triệt phá thành công tụ điểm đánh bạc trái phép.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Phan Hòa, huyện Bắc Bình.
Tiến hành kiểm tra một địa điểm tại thôn Bình Minh, xã Phan Hòa, huyện Bắc Bình.
Công an huyện Bắc Bình phát hiện bắt giữ 15 đối tượng.
Có liên quan, thu giữ 30 con gà đá, 4 tờ phơi cá cược đá gà, 16 điện thoại di động.
Xe mô tô, hơn 59 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác liên quan.
Hiện công an huyện Bắc Bình đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xác minh, làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo.